Từ ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng bởi rìa nam của rãnh thấp bị nén.
Trong khi đó, dãy gió Tây trên mực 5.000 m hình thành và di chuyển về phía khu vực Bắc Bộ.
Nên sang ngày mai ở phía đông sẽ có mưa rào và rông ở các tỉnh thuộc khu vực Đông Bắc ở vùng núi.
Sang ngày 13 và ngày 14, mưa sẽ giảm dần.
Với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới sẽ là từ 27 đến 30 độ.
Có nơi cao hơn, sau đó sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tại phía Tây Bắc Bộ, đêm nay và sáng mai sẽ có mưa rào rải rác.
Sau đó mưa cũng sẽ giảm dần trong 2 ngày tiếp theo.
Trời hướng lạnh về đêm và sáng.
Đến trưa mai nhiệt độ sẽ lên ngưỡng 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Mức nhiệt này sẽ duy trì trong ngày 13.
Sau đó giảm nhẹ khoảng 1 độ trong ngày 14.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến là khá khô ráo và có nắng nhiều.
Sáng sớm trời còn nhiều mây và xuất hiện cả sương mù.
Tuy nhiên, vào ban ngày mây sẽ giảm, trời chuyển nắng giáo.
Nhiệt độ tại khu vực này tiếp tục có thể tăng thêm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai và ngày kia sẽ phổ biến là 28 ba mươi một độ.
Riêng tại vùng núi phía Tây có nơi cao hơn.
Sau đó giảm nhẹ khoảng 1 độ trong ngày 14.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận về chiều tối.
Có khả năng xuất hiện mưa rào và rông cục bộ.
Cần chú ý đề phòng có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày nắng xuất hiện nhiều với nhiệt độ cao nhất.
Sẽ ra động trong khoảng là 28.
Cho đến 32 độ trong vòng 2 ngày tới.
Sau đó giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, trong ngày 12 và ngày 13.
Sẽ có mưa rào và rông ở diện cục bộ.
Và trong thời đoạn ngắn và chiều tối.
Sang đến ngày 14, mưa rông sẽ gia tăng.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới sẽ không quá mức là 32 độ.
Tại Nam Bộ trời vẫn có nắng nhiều vào ban ngày.
Với nhiệt độ ban trưa sẽ là từ 31 đến 34 độ.
Một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ nhiệt độ sẽ cao hơn.
Chiều tối có mưa rông.
Đáng chú ý là mưa rông sẽ tăng lên trong ngày mười bốn.
Cùng với đó, nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.